Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 30 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và trao huy hiệu Đảng, tặng bằng khen cho tập thể cá nhân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giai đoạn hai nghìn.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã trao danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Truy tặng cho mẹ Nguyễn Thị Khinh, trao 108 huy hiệu đảng cho các đảng viên.
Dịp này, tỉnh Lâm Đồng đã tặng cờ cho Đảng bộ cơ quan Thành ủy Đà Lạt, tặng bằng khen cho hai tập thể và 12 đảng viên.
có thành tích xuất sắc năm năm liền giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt bày tỏ lòng biết ơn.
Sự hy sinh to lớn của các mẹ Việt Nam anh hùng cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ghi nhận những đóng góp của các đảng viên ưu tú đã có nhiều đóng góp cho Đảng, cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.